Việt Nam là cường quốc về xuất khẩu cà phê trên thế giới.
Ngoài cà phê thương mại, Việt Nam đang nỗ lực đa dạng hóa sản phẩm chất lượng cao.
Với cà phê có chỉ dẫn địa lý, cà phê bền vững có chứng nhận và gần đây là cà phê đặc sản.
Những mẫu cà phê này phải trải qua quá trình đánh giá vô cùng nghiêm ngặt của Hiệp hội Cà phê Đặc sản Thế giới.
Và phải đạt trên 80 điểm theo thang điểm chuẩn 100.
Dù khắt khe, nhưng theo các doanh nghiệp, một khi đã đạt được tiêu chuẩn cà phê đặc sản.
Sẽ giúp doanh nghiệp và nông dân sản xuất cà phê có cơ hội nâng giá trị cà phê xuất khẩu cao gấp 3 đến 5 lần.
Cái việc mà phát triển cà phê đặc sản đối với các cái hộ cá nhân thì đó là một việc làm mà chúng ta sẽ làm được.
Tuy nhiên, cần có sự hỗ trợ của các sở ban ngành cũng như là các cái hiệp hội hỗ trợ về mặt kỹ thuật.
Để người nông dân chúng ta cùng phát triển.
Hiện nay chúng ta đã có cái chương trình là sản phẩm quốc gia cà phê chất lượng cao.
Nhưng mà tôi thấy cái yếu tố cà phê đặc sản trong cái chương trình này còn mờ nhạt.
Cái thứ hai là chúng tôi đề nghị nhà nước hỗ trợ trong các cái chương trình nghiên cứu.
Thì phải tập trung một phần cho cải tạo ra những cái giống mà làm ra chất lượng cao.
Các quy trình canh tác để có chất lượng cao.
Các phương pháp chế biến sau thu hoạch để có chất lượng cao.
Cái mảng đó chúng ta còn rất thiếu.
Và từ đó chúng ta xây dựng.
Bộ tài liệu để hướng dẫn cho người nông dân.
Không chỉ có ở Việt Nam, hiện các quốc gia dẫn đầu về ngành hàng cà phê như Brazil, Indonesia.
Hiệp hội Cà phê đặc sản châu Phi đều đang đẩy mạnh truyền thông.
Quảng bá thương hiệu và khai thác phân khúc thị trường cà phê đặc sản.
Phát triển cà phê đặc sản sẽ góp phần đa dạng hóa mặt hàng.
Nâng cao chất lượng và giá trị cà phê đã được cấp chỉ dẫn địa lý Buôn Ma Thuột nói riêng.
Và cà phê Việt Nam nói chung.
Sau hội thảo này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chúng tôi đã chủ trì.
Phối hợp với Hiệp hội Cà phê Việt Nam và các địa phương.
Sẽ xây dựng một cái chương trình phát triển cà phê đặc sản.
Với những cái nội dung và những cái lộ trình rất cụ thể.
Để chúng ta sẽ sớm có một cái sản phẩm nó đúng mang cái tầm vóc của thương hiệu cà phê Việt Nam.
Và nâng cao được cái giá trị và hiệu quả sản xuất của cà phê Việt Nam.
Hiện cả nước có 50 đơn vị.
Nông hộ, trang trại, nhà sản xuất, trồng chế biến cà phê đặc sản.
Với sản lượng khoảng 200 tấn mỗi năm.
Việc xây dựng cà phê đặc sản không chỉ là tham vọng định hình cà phê Việt Nam.
Trên bản đồ thế giới, mà hơn hết đó là con đường kinh doanh bền vững.
Cho ngành hàng cà phê trong tương lai.